Tình trạng giết mổ kinh doanh gia cầm bẩn hiện vẫn đang diễn ra tràn lan ở nhiều địa phương.
Nhất là tại các khu chợ cóc, chợ tạm, không chỉ gây mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ truyền nhiễm bệnh cúm gia cầm.
Tại những khu chợ cóc, chợ tạm thì thực phẩm sẽ không được cơ quan chức năng kiểm dịch.
Thế nhưng có cầu thì mới có cung, vì sao nguồn thực phẩm này vẫn được người tiêu dùng lựa chọn?
Mặc dù biết là không an toàn. Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Hình ảnh tại một khu chợ cóc nằm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nhanh, tiện lợi, giá cả phải chăng, không cần mất thời gian gửi xe đi vào chợ chính thống hay siêu thị.
Đó là những lý do để người tiêu dùng lựa chọn nguồn thực phẩm tại các khu chợ cóc, chợ tạm.
Mặc dù thấy cái bẩn diễn ra trước mắt, nhưng họ cũng không mấy quan tâm.
Tại sao chị không đi mua thực phẩm ở những cái khu chợ chính thống mà lại đi mua thực phẩm ở những cái khu chợ cóc bên lề đường như thế này ạ? Tại vì mua chợ cóc này nó nhanh và nó tươi, nó cũng rẻ nữa. Nhưng mà thực phẩm ở những cái khu chợ như thế này thì thường là không được kiểm dịch trước, thì mình có sợ là bị ngộ độc thực phẩm không ạ? Thì mình cứ mua chỗ hàng quen thôi. Tình trạng giết mổ, kinh doanh gia cầm bẩn diễn ra khá phổ biến tại đây.
Ở chợ cóc, chợ tạm thì nguồn nước sử dụng được chứa trong các xô, chậu, dùng đi dùng lại như thế này.
Gia cầm thì không được kiểm dịch, nguồn gốc ở đâu cũng không rõ.
Nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm là khó tránh khỏi.
Nhà tôi là cũng ở gần chợ, cho nên là những cái chợ cóc ở đấy là người ta bán gà vịt cũng nhiều.
Mà đa số là dân xung quanh là cứ cần lúc cần là ra mua.
Thế nhưng mà thực ra thì đa số là những các nơi người ta lên thì cái nước thì người ta chỉ dùng nó có hạn chế.
Dùng trong cái xô, cái chậu nó không được thoải mái.
Thế nên là thực ra thì cái làm như thế thì tôi thấy là cái khâu vệ sinh là nó không bảo đảm an toàn là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái gia cầm người ta mang đến đây bán tự do thì cũng không được kiểm dịch, thường là như thế.
Thế cho nên là tôi thì tôi cũng ít khi mua ở các cái chợ cóc như vậy.
Cơ quan chức năng cần tăng cường việc quản lý các khu chợ tự phát.
Hiện các khu chợ này có ở rất nhiều nơi.
Kinh doanh nguồn thực phẩm không qua kiểm dịch, khả năng gây mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
và lây lan dịch bệnh rất cao.
Người tiêu dùng cũng nên tự chọn cho mình nguồn thực phẩm an toàn để bảo vệ sức khỏe cho bản thân và gia đình.